Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, hôm nay đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước đã đến thăm tặng quà cho các gia đình chính sách và trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đề nghị các cấp ủy chính quyền, các đoàn thể tổ chức xã hội tỉnh Lai Châu và huyện Tam Đường cần quan tâm nhiều hơn nữa trong việc chăm lo cho các gia đình chính sách cũng như trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tại buổi tặng quà, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao 60 suất quà cho 30 hộ gia đình chính sách và 30 cháu học sinh có hoàn cảnh khó khăn tại huyện Tam Đường. Mỗi suất quà có một suất quà tặng và 2 triệu đồng tiền mặt.